Kinh tế là bài toán khó.
Chủ tịch Ubnd thành phố nhận định.
Mục tiêu vừa chống dịch hiệu quả.
Kịp thời vừa nhanh chóng khôi phục kinh tế.
Là bài toán khó, đòi hỏi lãnh đạo.
Chính quyền thành phố phải tập trung nghiên cứu.
Và đưa ra nhiều giải pháp phù hợp.
Trong quá trình đó, thành phố mong muốn.
Có sự đồng hành, góp ý, khuyến nghị.
Các giải pháp từ cộng đồng doanh nghiệp.
Để có thể sớm nới lỏng giãn cách.
Phục hồi kinh tế, thành phố sẽ tập trung.
Quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch.
Có phòng chống dịch hiệu quả mới có thể.
Phục hồi kinh tế, việc nới lỏng.
Mở cửa phục hồi kinh tế phụ thuộc.
Nhiều vào kết quả phòng chống dịch.
Việc phục hồi nền kinh tế chỉ có thể thực hiện sớm.
Mở rộng nhanh khi mà tình hình cải thiện tốt.
Chủ tịch Quỹ ban nhân dân thành phố.
Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cũng bày tỏ.
Liên quan đến vấn đề sẽ mở cửa.
Trở lại ngành nào trước, khu vực nào trước.
Chủ tịch Ubnd thành phố.
Phan Văn Mãi cũng cho rằng qua các ý kiến.
Cho thấy có sự đan xen với nhau.
Thành phố không tự đi một mình.
Mà cần có sự phối hợp với các địa phương khác.
Để giải quyết vấn đề một cách đồng bộ.
Do đó, thành phố sẽ tiếp thu các ý kiến.
Để có cơ sở đưa ra phương án đồng bộ nhất.
Khi đặt vấn đề phục hồi kinh tế.
chủ tịch quyên bà nhân dân thành phố
Cho rằng các vấn đề về lao động.
Thị trường, đầu vào đầu ra.
Thủ tục hành chính, cần có những chính sách.
Từ cấp quốc gia, thành phố.
Sau hội nghị này, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tổng hợp các kiến nghị về chính sách.
Để trình chính phủ, quốc hội.
Riêng những chính sách thuộc thẩm quyền.
Thành phố Hồ Chí Minh dù nhỏ.
Vẫn sẽ sớm xem xét để ban hành phù hợp.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Tp hcm hiện có 101.775 trường hợp.
Đang cách ly, theo dõi điều trị tại nhà.
Trong đó có 70.056 f cách ly tại nhà.
Ngay khi phát hiện.
Và 31.719 trường hợp cách ly sau khi xuất viện.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố triển khai chiến dịch.
Cao điểm tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Với mục tiêu bao phủ mũi một.
Cho tất cả người trong độ tuổi.
Và mũi hai cho những người đã đến lịch tiêm.
Việc tổ chức tiêm chủng cho Ủy ban nhân dân.
Các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Chủ động tổ chức.
Cập nhật đến sáng ngày 11 tháng 9.
Có 286.773 trường hợp mắc bệnh phát hiện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được Bộ Y tế công bố.
Trong đó có 286.301 trường hợp.
Nhiễm trong cộng đồng.
Và 472 trường hợp nhập cảnh.
Hiện thành phố đang điều trị.
Cho 39.617 bệnh nhân.
Trong đó có 2.664 trẻ em.
Dưới 16 tuổi.

Trong ngày 10 tháng 9.
Có 3.700 bệnh nhân xuất viện.
Tổng số xuất viện cộng dồn từ ngày 1 tháng 1.
Đến nay là 144.024 bệnh nhân.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ nay đến ngày 15 tháng 9.
Các quận huyện cần tổ chức xét nghiệm.
Đảm bảo tại vùng cam.
Vùng đỏ, người dân được xét nghiệm.
Ít nhất ba lần, vùng xanh, vùng vàng.
Hộ gia đình được xét nghiệm ít nhất hai lần.
Công tác xét nghiệm cho các cơ sở.
Kinh doanh ăn uống nói riêng và các doanh nghiệp.
Đối tượng có tiếp xúc nhiều người.
Các đơn vị chủ động xét nghiệm.
Giám sát trên nguyên tắc bốn tự.
Tự xây dựng kế hoạch, tự thực hiện.
Tự xét nghiệm, tự kiểm tra nhân viên của mình.
Kết quả xét nghiệm.
Real time PCR từ ngày 27 tháng 4.
Đến ngày 10 tháng 9.
Đã lấy 1.839.383 mẫu.
Trong đó có 1.116.203 mẫu đơn.
Và 723.180 mẫu gộp.
Với 6.671.183 người được lấy mẫu.
Hiện tại, số trường hợp f.
Đang được cách ly theo dõi điều trị tại nhà.
Là 101.775 người.
Trong đó có 70.056 trường hợp.
Thực hiện cách ly tại nhà.
Ngay khi phát hiện.
Và 31.719 trường hợp cách ly.
Sau khi xuất viện.
Số trường hợp F đang cách ly theo dõi.
Điều trị tại các cơ sở cách ly tập trung.
Quận huyện là 26.298 người.
Về khả năng đáp ứng.
Của hệ thống y tế hiện nay.
Lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trung bình, số ca ghi nhận hàng ngày.
Khoảng 3.500 đến 4.000 ca.
Đa số đều diễn biến nhẹ.
Hoặc là không triệu chứng.
Phần lớn thực hiện cách ly, điều trị tại nhà.
Các ca F chuyển biến nặng.
Cũng đang giảm đáng kể.
Bên cạnh đó, các túi thuốc A, B, C.
Cũng đang được sử dụng và phát huy tốt.
Các tác dụng của nó.
Ngoài ra, thành phố vẫn đang tiếp tục mở thêm.
Các bệnh viện hồi sức để đáp ứng.
Nhu cầu điều trị của bệnh nhân.
Theo đó, năng lực đáp ứng điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Hiện nay là tương đối đảm bảo.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Khuyến cáo người dân.
Vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Tiêm phủ vaccine là chìa khóa quan trọng.
Để trở lại trạng thái bình thường mới.
Đảm bảo an toàn để các ngành nghề.
Hoạt động trở lại.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé